Hàng không là ngành vận tải chịu thiệt hại nặng nề nhất bởi dịch COVID-19.
Các doanh nghiệp hàng không đã hỗ trợ nhau như thế nào để vượt qua khó khăn?
Hoàn thành mục tiêu sản xuất kinh doanh của mình.
Ngay sau đây chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với ông Lại Xuân Thanh.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng Công ty Cảng Hàng không Việt Nam ACV.
Xin chào ông Lại Xuân Thanh.
Thưa ông, xin ông cho biết trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh.
Ngành hàng không đang phải chịu thiệt hại nặng nề.
Thực tế này đã ảnh hưởng như thế nào đến kế hoạch sản xuất kinh doanh?
Của Tổng Công ty Cảng Hàng không Việt Nam ACV. Nếu mà theo kịch bản thị trường có thể bắt đầu hồi phục từ tháng 7 2020 thì chúng tôi ước tính là cái sản lượng hành khách thông qua cảng thì cũng giảm đến 33%, quốc tế là trong đó quốc tế là 40% và nội địa.
Kéo theo cái doanh thu giảm khoảng 70% và lợi nhuận thì giảm đến 95% so với kế hoạch, tức là chỉ còn khoảng độ 300 đến 400 tỷ đồng. Thưa ông, như vậy cùng với sự cố gắng vượt qua khó khăn.
Thì ACV có dành cho các hãng hàng không sự hỗ trợ gì không ạ?
Với cái tinh thần là lá rách ít, đùm lá rách nhiều.
Thì chúng tôi cũng quyết định thực hiện những cái biện pháp hỗ trợ.
Như là giảm giá dịch vụ cung cấp, giảm giá cho thuê mặt bằng văn phòng, vân vân.
Trung bình khoảng độ 20% trong cái thẩm quyền của Tổng ty Cảng hàng không Việt Nam.
Trong đó có các cái dịch vụ thì giảm đến 50.
Giảm giá đến 50% như là dịch vụ dẫn dắt tàu bay.
Rồi chúng tôi cũng quyết định là sẽ.
Miễn 100% giá thuê văn phòng đối với các cả hãng hàng không quốc tế.
Mà dừng khai thác Việt Nam do dịch.
Vâng, vậy thưa ông, ACV có kiến nghị gì với chính phủ?
Để ngành hàng không vượt qua khó khăn trong giai đoạn này ạ?
Cái chỉ đạo biến nguy thành cơ của Thủ tướng Chính phủ.
Chúng tôi cũng quyết định là không dừng giãn.
Việc thực hiện các dự án đầu tư xây dựng cơ bản.
Trong đó có những.

Trọng điểm hết sức quan trọng.
Như là nhà ga T3, cảng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Rồi dự án cảng không quốc tế Long Thành trong trường hợp được nhà nước giao.
Đặc biệt là cũng rất mong muốn là nhà nước sớm thông qua.
Cái đề án quản lý khai thác khu bay đang thuộc sở hữu nhà nước.
Theo cái hình thức là giao cái hệ thống khu bay.
Cho Tổng ty Cảng không Việt Nam.
Theo cái hình thức tăng vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Để chúng tôi có thể triển khai bằng cái nguồn vốn.
Từ quỹ đầu tư phát triển của doanh nghiệp.
Để thực hiện cái đầu tư phát triển, cải tạo, nâng cấp, mở rộng.
Khu 7 đáp ứng cái sự tăng trưởng của thị trường.
Trong thời gian tới mà không cần phải dùng đến ngân sách nhà nước.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông.